Nói tới gia đình, chúng ta đều hình dung về ngôi nhà có cha mẹ và các con.
Tuy nhiên, ngày hôm nay 28 tháng 6, ngày gia đình Việt Nam.
Chúng tôi muốn gửi tới quý vị khán giả câu chuyện về những gia đình đặc biệt ở Việt Nam.
Nơi vẫn đủ đầy tiếng cười, sự hy sinh và tình yêu thương.
Nhưng không có người cha, chỉ có người mẹ và đàn con đông đúc.
Vâng, chúng tôi muốn nói tới những gia đình trong làng trẻ SOS Việt Nam.
Các mẹ ở đây đã chứng minh một điều, gia đình không phải là việc bạn mang dòng máu của ai.
Mà là việc bạn yêu thương chia sẻ, cảm thông và quan tâm đến ai.
Nhà mẹ Lâm có 7 đứa con cả thảy.
Đứa bé nhất bám mẹ quá nên chưa cho đi học mẫu giáo được.
Lại vào kỳ nghỉ hè nên mẹ đành để con ở nhà uốn nắn dần dần.
Cậu là út ít trong nhà, được mẹ với các anh chị có phần nuông chiều hơn.
Mẹ đi một bước, cậu sát theo một bước.
Ít ai nghĩ rằng cậu không phải là do mẹ Lâm đẻ ra.
Nhà của tám mẹ con.
Có cái tên rất đẹp, ngôi nhà hoa hồng ở làng SOS Hà Nội.
Quanh nhà là vườn cây trái rau quả để góp phần cải thiện bữa ăn cho bọn trẻ.
Mùa hè nóng nực, mẹ Lâm chờ các con lớn đi học về là pha nước chanh cho chúng uống.
Mẹ lo chúng ốm chẳng có tiền mà chữa bệnh hay nằm viện.
Ơn trời, lũ trẻ mẹ nuôi như biết thương mẹ khi hầu như chưa bao giờ phải dùng đến thuốc.
Cũng vất vả lắm, thế nhưng mà nó lại mang lại niềm vui cho chúng tôi.
Và các con thì khi tôi nuôi em bé sơ sinh thì con lớn nó cũng giúp, nó cũng xúm xít lại, nó cũng quan tâm với các em.
Cái tình cảm gia đình như thế là nó gắn bó hơn rất là nhiều.
Các chị lớn được mẹ chỉ bảo truyền dạy những kinh nghiệm của tuổi dậy thì và dạy nữ công gia chánh cẩn thận.
Chỉ vài năm nữa, các chị đi học đại học thì phải tự nấu ăn, tự cầm tiền chi tiêu, không có mẹ bên cạnh.
Mẹ vất vả.
Nên các chị bảo nhau chia sẻ việc nhà, chăm lo tắm giặt cho các em.
Con ở trong làng được 2 năm rồi ạ.
Mẹ chăm sóc con rất là tốt và chăm sóc các em rất là cẩn thận.
Và từng mẹ chăm sóc rất là chi tiết cho các con.
Ở trong nhà con là chị cả và lớn nhất.
Con thường giúp đỡ các em trong hoạt động hoặc là cũng như tắm cho em Phong, nấu ăn giúp đỡ mẹ nữa.
Ngày nào cũng vậy, trong lúc các chị gái nấu cơm.
Thì các em trai nhỏ bảo nhau học bài.
Anh Nhỡ quét nhà, em út trải chiếu, chị lớn bê mâm, cả nhà quây quần bên mâm cơm đầm ấm.
Nói về các con của mình, chị Lâm không giấu nổi niềm tự hào.
Tôi làm ở làng SS đến đây là được 28 năm rồi.
Tôi nuôi được 30 con.
Con lớn nhất của tôi là năm nay 37 tuổi rồi.
Con của cháu cũng được hai đứa con, các con các cháu thì nó vẫn rất là hay về thăm tôi.
Hiện nay, các dự án và chương trình của làng trẻ em SOS đang được triển khai tại 17 tỉnh, thành phố trên toàn quốc.
Hơn 5.900 trẻ đã và đang được chăm sóc và nuôi dưỡng tại đây.
Với hơn 2.800 trẻ trưởng thành và đang sống tự lập ngoài xã hội, hơn 500 trẻ đã lập gia đình.
Với các cháu có hoàn cảnh mồ côi khi mà vào làng trẻ em SOS Hà Nội.
Cũng như tất cả các làng trẻ em SOS trên toàn quốc thì các cháu đã được chăm sóc, được nuôi dưỡng.
Coi những đứa trẻ cũng như là chính những đứa con của họ.
Thì đấy là cái phần tinh thần nỗ lực để cho chính bản thân các cháu trong này phấn đấu.
Mẹ Lâm và hàng trăm bà mẹ SOS khác đang từng giờ bền bỉ.
Nối lại sợi dây tình cảm gắn kết gia đình của các cô bé, cậu bé không may mắn trên khắp Việt Nam.
Các mẹ không sử dụng thiên chức làm mẹ của phụ nữ sinh ra những đứa con của mình.
Mà sử dụng thiên chức ấy.
Đó là những người đã lấp đầy một ngôi nhà bằng tình yêu để ngôi nhà thực sự trở thành gia đình.